Triển lãm quốc tế công nghệ in lụa và in kỹ thuật số lần thứ hai tại Việt Nam năm 2019.
đã chính thức khai mạc vào sáng ngày chín tháng 5 tại thành phố Hồ Chí Minh.
Triển lãm là nơi hội tụ những công cụ in mới và hiện đại nhất.
Giúp cho các đơn vị trong ngành in có dịp kết nối và tham gia vào hoạt động giao thương.
Triển lãm năm nay với quy mô 8.000 m hai, quy tụ hơn 200 đơn vị đến từ 11 quốc gia vùng lãnh thổ.
Các đơn vị đã mang đến đây những công nghệ in mới nhất của châu Á Thái Bình Dương và tại Việt Nam.
Triển lãm sẽ là nơi thúc đẩy phát triển công nghệ in ấn tại khu vực Đông Nam Á.
Và các doanh nghiệp Việt Nam có cơ hội tiếp cận với công nghệ tiên tiến trong ngành in.
Đồng thời giúp các doanh nghiệp, các đơn vị có cơ hội trao đổi giao thương trực tiếp với nhau.